Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã tổ chức lễ động thổ dự án đầu tư xây dựng khu trung tâm lễ hội.
Thuộc khu di tích lịch sử văn hóa thời Trần tại phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Dự án do Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định làm chủ đầu tư, công ty cổ phần xây dựng Giao Thủy thi công.
Có tổng mức đầu tư dự án trên 734 tỷ đồng từ nguồn ngân sách trung ương, ngân sách địa phương.
Và các nguồn vốn hợp pháp khác. Dự kiến các hạng mục của dự án sẽ hoàn thành vào năm 2020.
Việc xây dựng công trình nhằm từng bước hoàn thiện quy hoạch tổng thể, bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị.
Khu di tích lịch sử văn hóa thời Trần tại tỉnh Nam Định đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đồng thời khơi dậy, phát huy truyền thống yêu nước, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Niềm tự hào dân tộc cho các thế hệ người Việt Nam.